trong khu vực phía nam của biển đông bao gồm vùng biển huyện đảo trường sa về chiều và tối lại có mưa rào và rông dài rác
trong mưa rông cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh